Container phế liệu nhập khẩu không đạt chất lượng sẽ phải tái xuất.
Đó là yêu cầu của Cục Hải quan tp hcm đối với 30 hãng tàu.
Theo Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1, số phế liệu này được 30 hãng tàu.
Trở đến cảng Cát Lái, tp Hcm vào năm 2018 nhưng không có người nhận.
Hiện tại hải quan đã ký thông báo buộc 30 hãng tàu phải tái xuất 1.100 công hàng.
Và chịu mọi chi phí phát sinh liên quan đến việc tái xuất.
Thời gian thực hiện tái xuất là 30 ngày kể từ ngày nhận được thông báo của cơ quan hải quan.